Chiều qua ngày 5 tháng 4, Chi cục Bảo vệ Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết.
Chỉ số chất lượng không khí AQI đo được tại 10 trạm quan trắc trên địa bàn thành phố đều ở mức tốt, trên dưới 50.
Vào ngày cuối tuần, chỉ số AQI thấp hơn vào ngày 4 tháng 4.
Các khu vực như là Minh Khai, Hàng Đậu, Phạm Văn Đồng có chỉ số AQI giao động từ 19 đến 46.
Đại diện Tri Cục Bảo vệ Môi trường đánh giá, mặc dù với chất lượng không khí như hôm nay rất tốt.
Không ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, để có thể chủ động bảo vệ sức khỏe của mình.
Thì người dân nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình chất lượng không khí.
Tại các trang công bố chất lượng không khí của cơ quan nhà nước.
Để biết được mức độ ảnh hưởng và có biện pháp bảo vệ sức khỏe cho gia đình cũng như bản thân.